các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Người đàn ông cấp cứu vì suy gan nặng, tiên lượng xấu. Cấp cứu thành công thai phụ do bong non thể nặng. Cổ họng mùi hôi khó chịu, ngỡ ngàng phát hiện 30 con giòi làm tổ trong khí quản của ông.
Kinh hoàng phát hiện con lươn 30 cm trong ổ bụng nam thanh niên.
Báo động đỏ liên viện cứu sống bệnh nhân ngừng tim.
Bé sơ sinh bỏ bú, ngủ ly bì, cho đi khám phát hiện tim bẩm sinh thể nặng.
Thưa quý vị, hiện nay vẫn còn nhiều trường hợp khi có ý định phá thai.
Thay vì đến các bệnh viện, cơ sở y tế chuyên khoa có đủ điều kiện để thực hiện kỹ thuật này an toàn.
Thì nhiều người vì thiếu hiểu biết hoặc do các lý do khác nhau vẫn lựa chọn phá thai tại nhà.
Bằng các phương pháp hay các bài thuốc truyền miệng trong dân gian.
Hoặc đến các dịch vụ y tế không đủ điều kiện để phá thai.
Tuy nhiên, việc làm này rất nguy hiểm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa tính mạng của người mẹ.
Nếu có biến chứng xảy ra, trường hợp sau đây là một cảnh báo.
Bệnh nhân mang thai lần thứ ba, thai nhi được 18 tuần.
Sau khi uống nước lá để phá thai, người bệnh sảy thai kèm chảy máu không ngừng.
Tại bệnh viện, người bệnh được chẩn đoán thủng tử cung và nhiễm trùng tử cung sau phá thai.
Được chỉ định mổ cấp cứu.
Trong quá trình mổ, phát hiện ổ bụng có nhiều dịch mủ, nhiều giả mạc.
Các quai ruột dính vào các khối tử cung, có lốt thủng tại đáy tử cung.
Vòi tử cung căng giãn, dính vào mặt sau của tử cung.
Kíp mổ đã tiến hành bóc tách, gỡ dính, cắt tử cung bán phần và vòi tử cung hai bên.
Hiện bệnh nhân dần ổn định, tiếp tục được theo dõi tại bệnh viện.
Chia sẻ mức độ nguy hiểm khi tự phá thai tại nhà, bác sĩ Nguyễn Cảnh Trương, Phó Giám đốc Trung tâm Sàng lọc.
Và chẩn đoán trước sinh, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết. Hậu quả nặng nề nhất đến sức khỏe đó là có thể ảnh hưởng đến tính mạng. Tuy nhiên thì trường hợp này chúng tôi nói là rất là ít và chủ yếu là xảy ra tình trạng mất máu gây ảnh hưởng sức khỏe, mất máu cấp tính hoặc là nhiễm khuẩn ở tử cung. Các nhiễm khuẩn ở tử cung do sót rau này có thể dẫn đến hậu quả lâu dài, đó là gây tắc vòi tử cung, gây vô sinh về sau, ảnh hưởng đến cái tương lai sinh sản về sau. Còn ảnh hưởng đến tâm lý thì bởi vì là không được hướng dẫn chu đáo của bác sĩ, cái cuộc phá thai nó có thể thành công hoặc là có thể thất bại hoặc có thể xảy ra tai biến. Bởi vậy thì để lại cho những người này những cái dư chấn, những cái ảnh hưởng tâm lý về sau.
Các bác sĩ sản khoa khuyến cáo chị em phụ nữ tốt nhất không nên phá thai.
Trong trường hợp không thể giữ, cần đến các cơ sở y tế, bệnh viện chuyên khoa.
Để được thăm khám, tư vấn và có phương pháp xử trí phù hợp.
Tuyệt đối không tự ý phá thai tại nhà bằng bất kỳ hình thức nào.
Để không đe dọa tới sức khỏe tính mạng của bản thân.
Sau khi thực hiện thủ thuật bỏ thai, cần nghỉ ngơi, giữ gìn vệ sinh thật tốt.
Đồng thời bổ sung các chất dinh dưỡng để cơ thể nhanh hồi phục.
Bên cạnh đó, cần có biện pháp tránh thai phù hợp.
Để không dẫn đến việc tiếp tục mang thai ngoài ý muốn về sau.
Bệnh viêm tụy rất phổ biến, riêng viêm tụy cấp chiếm tỷ lệ 80 trên 100.000 dân số.
Có nhiều nguyên nhân, nhưng viêm tụy cấp do tăng mỡ máu thường nặng hơn.
Và đe dọa tính mạng bệnh nhân hơn so với các nguyên nhân khác.
Theo bác sĩ, nếu mỡ máu không được điều trị thì nguy cơ viêm tụy cấp tái phát.
Và tiếp đó sẽ dẫn đến viêm tụy mạn, gây suy cả tuyến tụy nội tiết và ngoại tiết như trường hợp sau đây.
Bệnh nhân nam đến từ Hà Nội đã điều trị viêm tụy cấp 6 lần ở các bệnh viện tuyến trước.
Lần này bệnh nhân nhập viện vào khoa cấp cứu tiêu hóa trong tình trạng mệt mỏi, đau bụng dữ dội.
Kết quả chụp cắt lớp vi tính ổ bụng có hình ảnh viêm tụy cấp phù nề.
Xét nghiệm men tụy tăng cao, mức độ tăng mỡ máu lúc vào là 157 mmol trên lít.
Bệnh nhân đã được điều trị bằng truyền dịch, giảm đau và hạ mỡ máu bằng truyền insulin đường tĩnh mạch.
Sau một tuần điều trị, bệnh nhân đã hết đau bụng, mức độ mỡ máu đã về giới hạn cho phép và đã được xuất viện.
Chia sẻ bệnh viêm tụy cấp, bác sĩ chuyên khoa 2 Bùi Mạnh Cường, trường khoa nội hô hấp tiêu hóa, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Viêm tụy cấp thì là một cái bệnh lý cấp tính, nó phản ứng viêm cấp tính ở vùng tụy.
Lâm sàng ở đây điển hình đó là gì? Bệnh nhân có đau bụng và đặc biệt là đau bụng ở vùng thượng vị.
Thế rồi là đau nó xảy ra một cách rất là đột ngột, đau dữ dội, đau liên tục và người bệnh người ta cảm thấy là người ta không thể chịu nổi.
Đấy. Cái thứ hai là người ta có thể là kèm theo là nôn. Đấy, nôn thì có những trường hợp bệnh nhân nôn rất là nhiều.
Nôn ban đầu thì nôn ra thức ăn, sau đó thì là nôn chỉ nôn ra dịch thôi.
Và cái nôn đấy của người ta thì có những trường hợp nôn xong thì đỡ đau bụng, nhưng một số trường hợp thì không đỡ.
Thứ ba nữa là gì? Bụng người ta cứ trướng to lên do nguyên nhân là ruột nó bị liệt, ruột và nó không không tạo nhu động để hơi nó không thông được.
Thì sau đó bụng nó trướng căng lên.
Kèm theo là xét nghiệm máu thì là cái chỉ số mỡ máu triglycerid tăng cao trên 11,3 mmol/lít.
Và các cái men tụy, ví dụ như men amylase hoặc men lipase là cũng tăng cao gấp 3 lần so với bình thường.
Thì tất cả những cái đấy là nó.
Kèm theo là mình vào viện mình chụp cắt lớp vi tính ổ bụng thì thấy cái hình ảnh của viêm tụy cấp.
Thì khi đấy mình sẽ khẳng định là bệnh nhân là viêm tụy cấp.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, bệnh nhân bị bệnh rối loạn chuyển hóa lipid máu.
Nên đến khám và điều trị mỡ máu, duy trì kiểm soát mỡ máu bằng chế độ ăn, cân nặng và thuốc.
Đặc biệt, người trẻ mắc bệnh rối loạn chuyển hóa lipid máu mà có kèm uống rượu.
Thì tình trạng bệnh sẽ nặng và nguy cơ rất cao xảy ra viêm tụy và các bệnh lý tim mạch chuyển hóa.
Thời gian qua, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận nhiều bệnh nhân trong tình trạng suy gan và hôn mê gan rất nặng.
Do người dân tự ý bỏ thuốc kháng virus để dùng thuốc nam, thuốc bắc.
Như trường hợp dưới đây, sau khi uống thuốc nam không rõ nguồn gốc.
Người đàn ông mệt mỏi, kém ăn, buồn nôn, vàng da tăng dần kèm theo nôn.
Được đưa đi cấp cứu vì suy gan nặng.
Nam bệnh nhân 45 tuổi nhập viện trong tình trạng mệt mỏi, kém ăn, buồn nôn, vàng da kèm nôn.
Khai thác tiền sử cho thấy anh đã phát hiện mắc viêm gan B cách đây 10 năm.
Anh còn bị u lympho tế bào nhỏ, đã điều trị hóa chất 6 đợt.
Một năm trước, anh điều trị thuốc kháng virus viêm gan B.
Tuy nhiên, 3 tháng gần đây, anh tự ý bỏ thuốc điều trị và chuyển sang uống thuốc nam không rõ nguồn gốc.
Sau uống, anh gặp phải triệu chứng như trên và có chỉ định nhập viện để điều trị.
Tại bệnh viện, người này được chẩn đoán suy gan cấp và bán cấp, ung thư hạch lympho, viêm gan virus B mạn, hôn mê gan.
Bác sĩ phải cho đặt ống thở máy, tình trạng sức khỏe vẫn không cải thiện.
Được bác sĩ giải thích tiên lượng nặng, gia đình bệnh nhân đã xin về chăm sóc tại nhà.
Thông tin về căn bệnh này, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Nguyên Huyền, trưởng khoa khám bệnh cơ sở Kim Trung, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Hiện tại phương pháp điều trị thì có hai phương pháp.
Một là phương pháp điều trị liệu pháp miễn dịch.
Còn phương pháp sẵn có tại Việt Nam chính là uống thuốc kháng virus.
Chúng ta uống thuốc kháng virus để ức chế cho virus không nhân lên nữa và ngủ yên trong tế bào gan.
Đồng thời dần dần là sẽ được loại trừ dần ra khỏi máu và dần dần được loại trừ ra tế bào gan.
Và khi chúng ta ức chế được virus viêm gan B thì chúng ta sẽ không bị các bệnh lý về gan, không bị các biến chứng.
Và chúng ta có thể cải thiện chất lượng sống cũng như tuổi thọ của chúng ta.
Bệnh nhân viêm gan B cần được đi khám định kỳ.
Bởi các bác sĩ chuyên khoa về truyền nhiễm viêm gan.
Qua đó, các bác sĩ sẽ đưa ra phác đồ điều trị phù hợp và phương án theo dõi kịp thời.
Người bệnh tuyệt đối không được dùng các loại thuốc nam, thuốc bắc, thực phẩm chức năng.
Khi chưa có tư vấn của bác sĩ trong điều trị viêm gan B.
Khoa sản cấp cứu của Bệnh viện Phụ sản Tiền Giang vừa cấp cứu thành công trường hợp thai phụ 37 tuổi.
Thường trú tại quận 4, Thành phố Hồ Chí Minh, nhập viện trong tình trạng có thai 37 tuần 4 ngày, ra huyết âm đạo nhiều kèm đau bụng.
Các bác sĩ chẩn đoán nhau bong non thể nặng. Theo đó, thai phụ NTKH 37 tuổi, thường trú tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh, nhập viện trong tình trạng có thai 37 tuần 4 ngày, ra huyết âm đạo nhiều kèm đau bụng.
Nhận định đây là trường hợp suy thai do rau bong non thể nặng trên sản phụ có con lần hai.
Ngôi đầu, chuyển dạ tiềm thời, vết mổ cũ lấy thai, kíp trực đã tiến hành hội chẩn khẩn và truyền mổ cấp cứu.
Sản phụ được mổ lấy thai, bé gái cân nặng 2,7 kg, nhau bong non 70%, có nhiều máu cục sau nhau, tử cung phong huyết.
Kíp mổ đã sử dụng thuốc thắt động mạch tử cung để dự phòng băng huyết và bảo tồn tử cung.
Sau mổ, sản phụ có biểu hiện thiếu máu, rối loạn đông máu, được truyền máu và chế phẩm của máu, thuốc kháng sinh, nâng thể trạng và chăm sóc hậu phẫu.
Hiện sản phụ và bé đã ổn định, xuất viện ngày thứ 9 sau mổ.
Chia sẻ về tình trạng da bong non, bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Quý Khánh, khoa sản bệnh, Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh cho biết.
Nhau bong non tức là cái hiện tượng mà tại cái vị trí bám giữa bánh nhau và cơ tử cung.
Nó bị đứt mạch máu và cái mạch máu đấy nó dẫn đến chảy máu.
Và khối máu đấy nó tụ lại và ngày càng lớn dần.
Triệu chứng về toàn thân của sản phụ thì có những cái dấu hiệu.
Ví dụ như là dấu hiệu sốc, cái triệu chứng nữa là sản phụ đau, đau bụng.
Và thông thường là đau bụng và do bong non là sản phụ sẽ đau liên tục.
Sản phụ cũng có thể thấy là khi mà ối nó vỡ ra thì máu có thể hòa vào nước ối.
Và chảy ra ngoài.
Những cái triệu chứng liên quan đến tim thai, như thai có thể suy thai.
Hoặc là trường hợp nặng là em bé có thể tử vong ở trong bụng mẹ.
Bác sĩ khuyến cáo rau bong non nếu để càng lâu, cơ hội cứu sống thai nhi càng giảm.
Và nguy cơ tử vong cho sản phụ ngày càng tăng lên.
Vì vậy, mọi sản phụ khi mang thai, đặc biệt là ở 3 tháng cuối thai kỳ.
Khi có dấu hiệu bất thường như đau bụng, ra máu âm đạo.
Cần đến ngay các cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.
Ngày 20 tháng 3, bác sĩ Trần Hữu Thắng, Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương cho biết.
Khi bệnh nhân nhập viện, cổ họng mùi hôi khó chịu, sưng, nhìn thấy có ký sinh trùng bô bên ngoài.
Bệnh nhân cho biết tình trạng này đã xuất hiện 2 tháng.
Đến khi ông không nói được, người nhà kiểm tra phát hiện có ký sinh trùng nên đưa ông đi viện.
Các bác sĩ xác định phần ống mở nội khí quản trong cổ họng bệnh nhân có giòi làm tổ.
Ekip thủ thuật can thiệp gắp ra khoảng 30 con giòi.
Sau can thiệp, sức khỏe bệnh nhân tiến triển, họng không sưng, không còn mùi khó chịu, các chức năng dần hồi phục.
Đây là trường hợp rất hiếm xảy ra ở những bệnh nhân mở khí quản.
Theo bác sĩ Thắng, nguyên nhân là ống mở nội khí quản chưa được vệ sinh đúng quy cách.
Trong thời gian bệnh nhân điều trị tại nhà dẫn đến bẩn, nhiễm trùng, xuất hiện giòi.
Mở khí quản là thủ thuật mở một đường thở qua khí quản.
Mục đích khai thông đường thở, tạo điều kiện chăm sóc bệnh nhân dễ dàng, tăng hiệu quả hút đờm.
Mở khí quản được các bác sĩ chỉ định trong các trường hợp cần thở máy dài ngày.
Một số người bệnh có thể phải mang ống mở khí quản trong thời gian dài sau khi ra viện.
Đa phần, họ được rút ống khi hết chỉ định, phản xạ ho tốt.
Bác sĩ khuyến cáo những bệnh nhân sau phẫu thuật đặt ống khí quản cần được thay băng, rửa vết mở mỗi ngày một lần.
Sau khi vệ sinh, cần quan sát vùng da xung quanh, kiểm tra màu sắc, che lỗ mở khí quản bằng miếng gạc ẩm.
Để tránh bụi bẩn và dị vật rơi vào đường thở, định kỳ đến cơ sở y tế để khám lại vết mở khí quản.
Tiếp tục là một trường hợp hy hữu với dị vật là một con lươn trong ổ bụng.
Nam thanh niên 34 tuổi, quê quán Lộc Bình, Lạng Sơn, đau bụng không rõ nguyên nhân.
Nên nhập viện kiểm tra và phát hiện con lươn dài 30 cm trong ổ bụng.
Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Hải Hà, Quảng Ninh.
Mới đây, đơn vị đã cấp cứu thành công một trường hợp khá hy hữu.
Khi phát hiện có dị vật là con lươn dài 30 cm trong ổ bụng từ triệu chứng đau bụng.
Cụ thể, vào 18 h 20 phút ngày 20 tháng 3 năm 2024.
Trung tâm Y tế huyện Hải Hà đã tiếp nhận bệnh nhân nam 34 tuổi, quê quán ở Lộc Bình, Lạng Sơn.
Hiện đang lao động tại địa phương, nhập viện trong tình trạng đau quặn bụng không rõ nguyên nhân.
Qua siêu âm chụp X quang cho thấy có dị vật trong ống tiêu hóa.
Gây thủng ruột, có biến chứng viêm phúc mạc ruột.
Sau hội chẩn, kíp trực bệnh viện đã chỉ định mổ lấy dị vật.
Cắt đoạn đại trực tràng hoại tử làm hậu môn nhân tạo.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Mạnh Hùng, trưởng khoa ngoại Trung tâm Y tế huyện Hải Hà cho biết.
Đây là ca bệnh hy hữu, vị trí trực tràng nhiều dịch phân, dễ nhiễm khuẩn.
Nhưng được thực hiện an toàn nên ca mổ không xảy ra vấn đề gì.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân đã tỉnh táo, đỡ đau bụng.
Các bác sĩ cho biết sẽ tiếp tục đảm bảo dịch truyền, dinh dưỡng và kháng sinh phù hợp.
Theo dõi nếu có vấn đề gì phát sinh đối với bệnh nhân.
Qua đây các bác sĩ cũng lưu ý khi nghi ngờ đã nuốt dị vật hoặc cảm thấy các triệu chứng khó chịu.
Người bệnh cần đến khám tại các cơ sở y tế có chuyên khoa tiêu hóa để được điều trị can thiệp ngay.
Người bệnh tuyệt đối không nên tự ý điều trị tại nhà, không chữa theo mẹo dân gian.
Vì điều này có thể làm tổn thương thêm đường tiêu hóa và khiến bệnh thêm phức tạp.
Người đàn ông 73 tuổi đột nhiên bị đau ngực, nhập viện trong tình trạng ngưng tim ngưng thở.
Bác sĩ báo động đỏ liên viện cấp cứu cứu sống người bệnh.
Bệnh nhân là ông NTM, được người thân đưa đến trung tâm y tế huyện Phước Long khám.
Khi vừa đến cổng thì đột ngột gồng người, tím tái, ngưng tim.
Sau khi hồi sức tim cho bệnh nhân đập lại, Trung tâm Y tế Phước Long nhờ Bệnh viện Thanh Vũ tri viện.
Ekip bác sĩ cùng xe cấp cứu nhanh chóng có mặt trong 30 phút.
Hỗ trợ chuyển bệnh nhân về viện kịp điều trị trong khung giờ vàng.
Bác sĩ Trần Quỳnh An, trưởng trung tâm tim mạch can thiệp Bệnh viện Thành Vũ cho biết.
Bệnh nhân ngưng tim hô hấp tuần hoàn, nhồi máu cơ tim cấp, nguy cơ tử vong đến 95% nếu không xử trí đúng và kịp thời.
Bệnh nhân nhanh chóng được vào phòng thông tim, can thiệp động mạch vành kèm hồi sức nội khoa tích cực.
Sau can thiệp 4 giờ, sức khỏe bệnh nhân đã ổn định, ngưng thở máy, được rút nội khí quản, tỉnh táo.
Dự kiến bệnh nhân sẽ xuất viện trong vài ngày tới.
Để phòng ngừa nhồi máu cơ tim, người bệnh mắc các bệnh lý nền như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Có các yếu tố nguy cơ tim mạch như hút thuốc lá, uống rượu bia, béo phì, tiền sử gia đình.
Nên kiểm tra sức khỏe định kỳ 6 tháng một lần.
Khi có triệu chứng bất thường như đau tức ngực, mệt, khó thở, toát mồ hôi, nôn, đau thượng vị, choáng váng.
Cần đến bệnh viện khám và điều trị kịp thời.
Sau khi sinh con được 9 ngày tuổi, thấy con có dấu hiệu bỏ bú, ly bì, tím tái cơ thể.
Người mẹ ở Kiến An, Hải Phòng vội đưa con vào Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cấp cứu.
Và được chẩn đoán mắc tim bẩm sinh thể nặng.
Theo thông tin từ người nhà bệnh nhi, trong quá trình mang thai.
Người mẹ có thực hiện kiểm tra tầm soát sàng lọc thai nhi và quản lý thai nghén thường xuyên.
Sau khi sinh con tại bệnh viện tuyến dưới được 3 ngày, trẻ được xuất viện.
Tuy nhiên đến ngày thứ 9, trẻ bắt đầu xuất hiện triệu chứng bỏ bú, ly bì, tím tái.
Nên người nhà đã đưa bé vào Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng khám và cấp cứu.
Sau khi tiếp nhận, kíp trực cấp cứu của Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng đã nhận định.
Tình trạng trẻ rất nặng nên triển khai hồi sức cấp cứu cho bệnh nhi.
Qua khám, kiểm tra và làm các bước cận lâm sàng.
Bệnh nhi được chẩn đoán mắc Epstein tuyếp D, suy tim độ 3, nhịp nhanh nhĩ.
Các bác sĩ đã thực hiện cấp cứu sốc điện tim, thở máy cho bé.
Đồng thời duy trì thuốc trợ tim và nuôi dưỡng hoàn toàn tĩnh mạch.
Sau 13 ngày điều trị tích cực, tình trạng của bệnh nhi đã cải thiện.
Và được chuyển lên tuyến trên để tiếp tục điều trị.
Theo đánh giá của bác sĩ khoa tim mạch lồng ngực Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng.
Bất thường Ebstein là một bệnh lý tim bẩm sinh nặng với tần suất 1 đến 5 trên 20.000 trẻ sơ sinh sống.
Tỷ lệ khoảng 1% trong nhóm tim bẩm sinh.
Đặc trưng bởi sự di chuyển về phía đỉnh tim của lá vách và lá sau của van ba lá.
Điểm tiếp xúc của các lá van được hạ xuống tâm thất phải.
Kết quả là nhĩ phải mở rộng và.
Tâm thất phải nhỏ, tâm nhĩ hóa thất phải và làm tắc nghẽn đường ra thất phải của tim.
Bất thường Ebstein cũng thường đi kèm những bất thường tim mạch khác.
Như thông liên nhĩ, hẹp động mạch phổi, thông liên thất.
Hay bất thường về nhịp tim làm tăng tiên lượng nặng cho bệnh nhân.
Các bác sĩ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng khuyến cáo.
Ngay khi phát hiện trẻ có những triệu chứng bất thường.
Bố mẹ hãy đưa trẻ đến ngay bệnh viện để được chẩn đoán chính xác.
Và có hướng xử trí kịp thời, đạt được hiệu quả điều trị cao nhất.
Các dị tật tim bẩm sinh cũng thường đi kèm với các bệnh lý có liên quan đến đột biến nhiễm sắc thể.
Như hội chứng đau, thiếu hoặc thừa ngón chân, khe hở môi, hở vòm.
Do đó trong những trường hợp này, trẻ cần được theo dõi kỹ sát sao.
Để sớm phát hiện những dị tật tim bẩm sinh nếu có.
Đến đây bản tin y tế cũng xin được khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại.